Việt Nam hiện là một trong 10 đối tác thương mại lớn của Myanmar và quốc gia này cũng đang là thị trường xuất khẩu đầy tiềm năng.
Tuy nhiên, để khai thác tốt thị trường này, các doanh nghiệp cần am hiểu chính sách và chủ động thích ứng.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo triển vọng thị trường Myanmar trong giai đoạn hội nhập.
Do Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm phối hợp với Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Myanmar tổ chức tối qua 19 tháng 11.
Thống kê cho thấy, tổng kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Myanmar trong 9 tháng đầu năm 2019 đạt hơn 700 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, Việt Nam xuất khẩu sang Myanmar các mặt hàng chủ yếu như sắt thép, thiết bị điện, xe đạp, xe máy, thực phẩm, hàng điện tử, điện gia dụng, công nghệ thông tin, v.v.
Đến nay, Việt Nam là nhà đầu tư lớn thứ bảy trong số các quốc gia, vùng lãnh thổ đầu tư trực tiếp tại Myanmar, với tổng số vốn đầu tư đạt hơn 2,16 tỷ đô la Mỹ.
Để khai thác tốt thị trường xuất khẩu tiềm năng như Myanmar, các đại biểu cho rằng doanh nghiệp Việt Nam cần phải tìm hiểu kỹ về thị trường, chính sách, văn hóa, khắc phục những khó khăn về cơ sở hạ tầng, lao động, thông quan hàng hóa, tận dụng lợi thế về thuế quan, chưa có rào cản kỹ thuật đối với hàng hóa nhập khẩu, từ đó có những chính sách hợp pháp phát triển phù hợp.